Công an tỉnh Lào Cai phối hợp cùng Cục Phòng chống ma túy và Tội phạm Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng.
Và bộ đội biên phòng hai tỉnh Lào Cai và Điện Biên vừa bắt giữ thành công ba đối tượng.
Về hành vi vận chuyển trái phép 22 bánh heroin.
Khoảng 0 giờ 30 phút ngày 28 tháng 2, tại đầu cầu Cốc San trên quốc lộ 4G.
Thuộc thôn Tòng Chú Ba, xã Cốc San, thành phố Lào Cai, lực lượng chức năng đã phát hiện.
Kiểm tra và bắt quả tang ba đối tượng về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm 22 bánh heroin, 3 xe gắn máy cùng một số tài liệu có liên quan.
Tại thời điểm kiểm tra, khi tổ công tác tiến hành dừng ba phương tiện.
Một đối tượng đã liều lĩnh lao xe vào tổ công tác rồi bỏ xe chạy bộ hòng thoát thân.
Tuy nhiên, đối tượng nhanh chóng bị lực lượng phối hợp bắt giữ.
Tại cơ quan điều tra, xác định các đối tượng gồm Hoàng Xeo Dìn sinh năm 1997.
Giàng Xeo Hoa sinh năm 2000 và Vàng Xeo Hồng sinh năm 1999 cùng trú tại huyện Mường Khương.
Bước đầu các đối tượng khai nhận vận chuyển số ma túy trên từ thị xã Sapa về thành phố Lào Cai bằng xe máy để lấy tiền công.
Khi đi tới khu vực xã Cốc San thì bất ngờ bị lực lượng phối hợp kiểm tra, bắt giữ.